Những cư dân nông nghiệp ở vùng đất Nam Bộ từ xa xưa đã có nét riêng trong tập tục nghi lễ rước ông bà tổ tiên về ăn Tết cùng con cháu.
Tập tục dân dã bình dị ấy lại có ý nghĩa rất lớn trong đời sống tâm linh của người dân Nam Bộ.
Nó như sợi dây kết nối giữa quá khứ với hiện tại ở mỗi nếp nhà nơi vùng đất phương Nam.
Việc chuẩn bị bàn thờ, mâm cơm cúng lễ ông bà tổ tiên được người dân Nam Bộ rất coi trọng.
Từ sáng sớm ngày 30, mọi thành viên trong gia đình đều tập trung sắm sửa dọn dẹp.
Phụ nữ trong gia đình làm các món ăn cổ truyền, còn người đàn ông đảm nhận phần việc chuẩn bị đồ thờ cúng, trang hoàng nhà cửa sạch sẽ để đón ông bà tổ tiên về nhà.
Trong tục cúng ông bà, người phương Nam coi trọng nghĩa bao hàm trong lễ vật.
Mâm ngũ quả trên bàn thờ bao giờ cũng phải đủ các trái mãng cầu, dừa, đu đủ, xoài với hàm ý theo ngôn ngữ Nam Bộ.
Cầu vừa đủ xài.
Còn mâm cơm cúng bao giờ cũng có thịt kho, dưa giá, cá chiên, rau xào, canh khổ qua, là những món ăn truyền thống của phương Nam.
Các lễ vật thờ cúng và mâm cơm ngày Tết cũng chính là lời báo cáo với tổ tiên về việc đồng áng, nhà cửa, công việc của năm cũ và mong ước cho năm mới thêm nhiều sinh sôi nảy nở và may mắn hơn.